Sáng nay 30 tháng 5, tiếp tục chương trình làm việc của kỳ họp thứ 5, Quốc hội nghe Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ.
Thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ trình bày tờ trình dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Giáo dục Đại học.
Cũng như nghe chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa, Giáo dục Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội Phan Thanh Bình.
Trình bày báo cáo thẩm tra dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giáo dục đại học.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Các đại biểu nhất trí với việc ban hành luật giáo dục đại học năm 2012 là một bước tiến quan trọng trong xây dựng hành lang pháp lý tiến bộ và hiện đại cho giáo dục đại học nước ta.
Tuy nhiên, việc sửa đổi, bổ sung luật cần cụ thể hóa quy định hiến pháp năm 2013 về phát triển giáo dục là quốc sách hàng đầu.
Thể chế hóa chủ trương, định hướng của Đảng về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Giải quyết được các bất cập của thực tiễn, bảo đảm tính khả thi.
Sự đồng bộ và nhất quán với hệ thống pháp luật hiện hành.
Đa số thành viên ủy ban tán thành với sự cần thiết phân định hệ thống cơ sở giáo dục đại học một cách mạch lạc rõ ràng hơn.
Dự thảo luật quy định loại hình cơ sở giáo dục đại học dẫn chiếu theo khoản 1, điều 48 dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật giáo dục, bao gồm hai loại hình chính là cơ sở giáo dục công lập và cơ sở giáo dục ngoài công lập.
Gồm có các hình thức là cơ sở giáo dục tư thục, cơ sở giáo dục tư thục không vì lợi nhuận và cơ sở giáo dục có vốn đầu tư nước ngoài.
Việc phân loại theo sở hữu sẽ tạo điều kiện cho nhà nước xây dựng chính sách phù hợp với từng loại cơ sở giáo dục đại học trong quản lý chung.
Nhưng đề nghị cần làm rõ hơn các hình thức cơ sở giáo dục đại học ngoài công lập ngay trong luật này.
Tuy nhiên, có một số ý kiến đề nghị giữ quy định như luật hiện hành.